Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện một đường dây mua bán trái phép hóa đơn do đối tượng Nguyễn Thị Huệ.
Chú tỉnh Bắc Giang, với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tùng Đại Phát.
Hoạt động trong lĩnh vực vận tải, vật liệu xây dựng, đặt tại thị trấn Kép, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã câu kết với các đối tượng là trưởng cửa hàng xăng dầu thuộc chi nhánh xăng dầu Lạng Sơn.
Thực hiện hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Cụ thể, đầu năm 2022, do có nhu cầu mua hóa đơn khống để tăng chi phí đầu vào.
Phục vụ kê khai thuế cho công ty Tùng Đại Phát nên Huệ đã liên hệ với Nông Ngọc Khiêm.
Trưởng cửa hàng xăng dầu số 14 ở thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng, đặt vấn đề mua hóa đơn khống.
Sau đó, Khiêm đã liên hệ với bảy cửa hàng trưởng xăng dầu khác trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Đặt vấn đề xuất hóa đơn khống để bán cho công ty Tùng Đại Phát.
Với phương thức thủ đoạn này, trong năm 2022.
Khiêm và các trưởng cửa hàng xăng dầu thuộc chi nhánh xăng dầu Lạng Sơn đã xuất khống trên 1.400 hóa đơn.
Cho công ty Tùng Đại Phát với tổng số tiền ghi trên hóa đơn là hơn 13 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 9 đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Hiện nay cơ quan an ninh điều tra đang tiếp tục phối hợp với các đơn vị điều tra.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tại vùng biển tỉnh Bến Tre, lực lượng chức năng đã tiến hành tuần tra kiểm soát.
Và phát hiện tàu vận chuyển hơn 100.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Đối với tàu KG 95548 TS, trên tàu có 4 thuyền viên do ông Nguyễn Văn Thanh làm thuyền trưởng.
Tại thời điểm kiểm tra tàu, tổ công tác đã phát hiện trên tàu vận chuyển hơn 100 lít dầu đeo.
Thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc lô hàng trên.
Trong thời gian chưa đầy một tuần, từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 27 tháng 3 năm 2023.
Lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt giữ hai vụ, hai phương tiện.
Với tổng số khoảng hơn 120 lít dầu đeo chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Với hành vi vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò, khai thác tài nguyên.
Đặng Văn Châu và Nguyễn Văn Tân, chú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó ngày 2 tháng 3 năm 2023, tại khu vực đầm giáp đê biển số 6.
Thuộc địa phận thôn Hưng Long Bắc, xã Đông Long, huyện Tiền Hải.
Phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với công an huyện Tiền Hải phát hiện một số người điều khiển phương tiện.
Gồm một máy múc loại 200 pc, bốn xe ô tô tải đang có hành vi khai thác múc đất bề mặt.
Qua công tác điều tra xác minh, Đặng Văn Châu là chủ đầm đã thỏa thuận với Nguyễn Văn Tân.
Xúc đất từ đầm lên các xe vận tải. Xe tải vận chuyển vào nhà máy gạch.
Công ty cổ phần đầu tư kinh tế Hồng Hà, địa chỉ xã Đồng Trà, huyện Tiền Hải để bán.
Tại cơ quan điều tra, Đặng Văn Châu và Nguyễn Văn Tân khai nhận từ năm 2018 đến tháng 3 năm hai nghìn.
Hai mươi ba đã khai thác tổng khối lượng là 8.925 mét khối đất, có giá trị 1 tỷ 128 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bến Tre vừa phát hiện.
Hai phương tiện thủy bơm hút cát trái phép tại lòng sông.
Cụ thể, khoảng 22 h ngày 28 tháng 3, trong lúc tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn qua thủy phận xã Thành Thới A, huyện Mỏ Cầy Nam.
Tổ công tác phát hiện hai phương tiện thủy gồm một tàu sắt và một ghe gỗ không biển kiểm soát.
Có gắn thiết bị bơm hút cát lòng sông.
Trên hai phương tiện đang chứa 26,3 mét khối cát sông.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận toàn bộ số cát trên do Huỳnh Tấn Đạt.
Quê tỉnh Trà Vinh và Nguyễn Văn Hùng, chú huyện Mỏ Cầy Nam điều khiển.
Ghe cây hút trộm cát sông, sau đó bơm lên tàu sắt.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ phương tiện và tăng vật.
Đồng thời lập biên bản xử lý các đối tượng theo quy định.
In ấn các giấy giả mạo rồi thay đổi vỏ bọc pháo hoa nổ thành pháo hoa.
Do Bộ Quốc phòng sản xuất để bán kiếm lời.
Hai đối tượng vừa bị công an huyện Thanh Trương, Nghệ An khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội mua bán vận chuyển hàng cấm.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3, tại xóm Phượng Sơn, xã Đồng Văn, huyện Thanh Trương.
Công an huyện Thanh Trương đã bắt giữ đối tượng Phạm Công Sử.
Đang có hành vi vận chuyển hàng cấm, thu giữ 31 kg pháo hoa nổ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Sử khai nhận số pháo trên được Phùng Nguyễn Thanh Vi thuê vận chuyển.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trương đã thi hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Phùng Nguyễn Thanh Vi, đồng thời khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Và nơi làm việc của Vi, thu giữ hơn 31 kg pháo hoa nổ và một số dụng cụ dùng để chế tạo pháo.
Bên cạnh đó, đối tượng còn sử dụng các vỏ thùng được in hình hoa quả để ngụy trang.
Thưa quý vị và các bạn, tại thành phố Đà Nẵng, hiện nay có rất nhiều cơ sở làm đẹp spa hành nghề chui.
Thậm chí lấn sân sang cả phẫu thuật thẩm mỹ khi không đủ điều kiện pháp lý để hoạt động.
Mới đây, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra và phát hiện hàng loạt cơ sở vi phạm.
Kiểm tra đột xuất cơ sở Mỹ Hạnh Beauty and Spa tại đường số 3 Vũ Quỳnh do bà Trương Thị Mỹ Hạnh.
Sinh 1998 làm chủ cơ sở, đội cảnh sát kinh tế và môi trường công an quận Thanh Khê phát hiện cơ sở này.
Hoạt động không có đầy đủ giấy phép và thực hiện các dịch vụ làm đẹp trái phép.
Cơ sở này sử dụng nhiều loại vật tư y tế.
Dung dịch chất làm đầy gồm filler, botox.
Tuy nhiên, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ pháp lý chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hơn nữa, spa này cũng vi phạm về phân loại và xử lý rác thải y tế.
Trên thực tế thì cái nhu cầu làm đẹp của người dân khá là cao.
Nên là các cơ sở thì cũng bất chấp để thực hiện các cái hành vi của mình khi mà chưa được cấp phép.
Và các vi phạm chủ yếu thì là sử dụng những cái chất làm đầy.
Các cái chất tiêm trực tiếp vào.
Cơ thể con người và các máy móc khi mà chưa có được cấp phép.
Và hoạt động khi mà chưa có các văn bản công bố đủ điều kiện hoạt động của Sở Y tế.
Mặc dù không có bất kỳ chứng chỉ hành nghề liên quan đến phẫu thuật thẩm mỹ.
Và đã bị cơ quan chức năng yêu cầu dừng hoạt động.
Nhưng qua trang Facebook, mới đây cơ sở Mỹ Hạnh vẫn đăng tải nhiều hình ảnh khách hàng.
Sau khi nâng mũi, tiêm filler, nhấn mí và đào tạo rất nhiều học viên như thế này.
Đây là mũi của nhà em vừa mới thực hiện nâng cho bạn gái xong nha.
Sống mũi cao này, đầu mũi bay rất là đẹp nha mọi người nha. Ni.
Phạm Beauty Center, cơ sở này cũng đã bị lập biên bản và tịch thu toàn bộ vật tư y tế.
Chất làm đầy filler do không xuất trình được chứng chỉ hành nghề có liên quan.
Spa Ni Phạm không chỉ dừng lại ở chăm sóc sắc đẹp đơn thuần như đăng ký.
Mà còn lấn sân sang phẫu thuật thẩm mỹ.
Tương tự, chủ cơ sở sử dụng nhiều tài khoản đăng tải chương trình khuyến mại hấp dẫn.
Với chiêu trò quảng cáo đi vào lòng người để thu hút khách hàng.
Các cái cơ sở này khi đăng ký kinh doanh là ngành nghề kinh doanh là chăm sóc da.
Tuy nhiên là trên mạng xã hội là các cơ sở này là quảng cáo là có thể là can thiệp sâu.
Vào cơ thể con người như là tiêm filler, tiêm botox hoặc là dịch vụ là nâng mũi.
Thì cái này là gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Phê quy định là hành vi này sẽ bị phạt từ 60 đến 80 triệu đồng vì là quảng cáo không đúng.
Hoặc là gây nhầm lẫn về cái khả năng kinh doanh và cung cấp dịch vụ của cơ sở.
Các spa hiện nay đã thực hiện chui nhiều dịch vụ.
Phẫu thuật thẩm mỹ chưa được cấp phép, bất chấp rủi ro của khách hàng để thu lợi.
Người dân cũng cần tỉnh táo, đủ thông minh để lựa chọn các cơ sở uy tín.
Các dịch vụ xâm lấn như nâng mũi, tiêm filler, cắt mí, cấy chỉ phải được các bác sĩ.
Chuyên ngành phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ được cấp chứng chỉ hành nghề thực hiện.
Để tránh tiền mất tật mang.
Tiếp tục thông tin liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Công tác khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6109G ở khu phố Bình Đáng.
Phường Bình Hòa, thành phố Thuận An từ chiều ngày 28 tháng 3 đã hoàn tất.
Cơ quan công an xác định trung tâm này có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Bỏ qua nhiều lỗi vi phạm của phương tiện khi thực hiện kiểm định xe cơ giới tại đây.
Ngoài ra còn thực hiện không đúng quy trình nghiệm thu, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật.
Đối với xe cơ giới cải tạo để thu tiền của chủ phương tiện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tiếp tục thu thập chứng cứ.
Củng cố hồ sơ để xử lý hành vi vi phạm của các cá nhân có liên quan.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, đến chiều ngày hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Phong tỏa khu vực, thực hiện việc khám xét tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5002S.
Trên đường Tống Văn Trân, phường 5, quận 11.
Theo ghi nhận vào khoảng 15 giờ cùng ngày.
Hàng chục cảnh sát đã có mặt tại trung tâm nhằm bảo giữ gìn an ninh trật tự.
Điều tiết xe cộ và thông báo cho các tài xế di chuyển đến trung tâm khác để thực hiện đăng kiểm.
Phía bên trong trung tâm, lực lượng chức năng làm việc với các đăng kiểm viên và lãnh đạo của trung tâm đăng kiểm.
Mọi hoạt động đăng kiểm được tạm dừng để phục vụ cho việc khám xét và kiểm tra.
Công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện một đường dây mua bán trái phép hóa đơn.
Do đối tượng Nguyễn Thị Huệ, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Tùng Đại Phát có địa chỉ tại Bắc Giang đã câu kết với các đối tượng là trưởng cửa hàng xăng dầu.
Thuộc chi nhánh xăng dầu Lạng Sơn thực hiện hành vi mua bán hóa đơn trái phép.
Vào năm 2022, Nông Ngọc Khiêm, trưởng cửa hàng xăng dầu số 14 ở thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng.
Và các trưởng cửa hàng xăng dầu thuộc chi nhánh xăng dầu Lạng Sơn đã xuất khống trên 1.400 hóa đơn.
Cho công ty Tùng Đại Phát với tổng số tiền ghi trên hóa đơn là hơn 13 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 9 đối tượng có hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Hồ Thị Hương Loan về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra trong năm 2022, Hồ Thị Hương Loan là phó giám đốc phòng giao dịch Vĩnh Định.
Thuộc chi nhánh ngân hàng Agribank huyện Triệu Phong đã đưa ra thông tin gian dối là cần tiền làm đáo hạn ngân hàng.
Cho các khách hàng để được nhiều người ở thị xã Quảng Trị, huyện Triệu Phong và thành phố Đông Hà tin tưởng cho vay nhiều lần.
Với số tiền lên đến hàng chục tỷ đồng.
Sau khi không còn khả năng trả lại số tiền vay, Loan đã đến cơ quan công an tự thú.
Liên quan đến vụ ngộ độc tại trường tiểu học Kim Giang, Thanh Xuân, Hà Nội, đã có 73 học sinh phải nhập viện.
Đến trưa ngày hôm nay thì có 58 học sinh được ra viện.
Còn 15 học sinh vẫn tiếp tục được điều trị theo dõi.
Theo Chi cục An toàn thực phẩm Hà Nội, dự kiến đến hết ngày hôm nay mới có kết quả xét nghiệm của Viện Kiểm nghiệm Quốc gia.
Để xác định rõ nguyên nhân gây ngộ độc đối với các em học sinh.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 giờ. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
cảm ơn quý vị đã theo dõi